Chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Chương trình tối nay thứ Sáu ngày 9 tháng 6 sẽ có những nội dung chính sau đây. Chính phủ quyết tâm đặt
Trong phần tin quốc tế, bầu cử Anh, Đảng bảo thủ mất thế đa số tuyệt đối ở Quốc hội.
Nhật Bản áp đặt lệnh trừng phạt mới đối với Triều Tiên.
Thưa quý vị, tốc độ tăng trưởng GDP của quý 1 chỉ đạt 5,1%, thấp hơn cùng kỳ nhiều năm, đã khiến nhiều đại biểu Quốc hội lo ngại.
Năm 2017 sẽ khó đạt mục tiêu tăng 6,7.
Mà chính phủ đã đề ra.
Trước những băn khoăn của đại biểu Quốc hội trong phiên thảo luận chiều nay, các thành viên chính phủ khẳng định.
Chính phủ quyết tâm giữ vững chỉ tiêu này.
Đối với năm 2017, trước những dự báo tình hình thế giới và trong nước tác động không thuận lợi đến kinh tế xã hội của đất nước.
Tôi còn phân vân chỉ tiêu tốc độ tăng trưởng GDP 6.
Do vậy, tôi đề nghị chính phủ cần giải thích rõ.
Có sức thuyết phục hơn.
Cơ sở của chỉ tiêu này để đảm bảo tính khả thi cao.
Quan điểm nào và cái cơ sở nào để chính phủ xác định cái mục tiêu đó và quyết tâm thực hiện cái mục tiêu vậy?
Thứ nhất là cái quan điểm là Chính phủ cũng xác định là cũng như các đại biểu Quốc hội đã nêu.
Là không tăng trưởng bằng mọi giá và cũng không đánh đổi các cái nội dung liên quan đến môi trường hay là bất ổn kinh tế vĩ mô để lấy tăng trưởng.
Và cũng xác định là ổn định kinh tế vĩ mô và phát triển bền vững là cái mục tiêu hàng đầu.
Giải pháp căn cơ và căn bản là khơi dậy được mọi cái tiềm năng và tận dụng được mọi cái cơ hội mà có thể phát triển được thì cũng phải tận dụng ngay.
Chính phủ cũng đã xây dựng một cái chỉ thị 24 để cụ thể hóa các cái giải pháp cho các bộ ngành.
Từ đó thì các bộ ngành sẽ có các cái xây dựng các cái kịch bản cũng như các cái mục tiêu tăng trưởng cho từng ngành, từng lĩnh vực với các cái giải pháp phù hợp.
Theo đó thì có hai cái nhóm giải pháp cơ bản. Một là cái nhóm.
Giải pháp lâu dài đó là tiếp tục ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, đẩy mạnh cơ cấu lại nền kinh tế và cơ cấu lại cải cách thể chế cũng như là tăng cái năng suất lao động và mở rộng cái thị trường xuất khẩu và phát triển cái thị trường trong nước.
Về các cái giải pháp ngắn hạn mà có thể thực hiện ngay trong năm 2017 để thực hiện được cái mục tiêu tăng trưởng này thì đó là tháo gỡ các cái vướng mắc cho doanh nghiệp, thúc đẩy các cái ngành, các lĩnh vực để phát triển. Thứ hai là đẩy mạnh cái giải ngân các nguồn vốn, thì cái này cũng đang triển khai tích cực. Thực hiện cái nghị quyết của Bộ Chính trị thì hiện nay chúng tôi đang triển khai quyết liệt các giải pháp về cơ cấu lại thu. Tới đây thì xin báo cáo với Quốc hội đã trình.

Tài sản công thì chúng tôi cho rằng là cùng với nó là các cái giải pháp về khoán chi, cùng với nó là các cái giải pháp về tinh giản bộ máy, tinh giản biên chế và sắp xếp lại bộ máy chúng tôi, và cùng với nó nữa là các cái giải pháp về đẩy mạnh sự nghiệp công. Chúng tôi cho là các giải pháp này được tiến hành đồng bộ thì chắc chắn rằng là cái công tác, cái công việc, một cái nhiệm vụ tái cơ cấu lại ngân sách đảm bảo an toàn nợ công chúng ta sẽ rõ nét hơn và hiệu quả rõ nét hơn.
Với những chính sách hỗ trợ khuyến khích ngư dân vươn khơi bám biển, nhà nước đã cho ngư dân vay hàng chục tỷ đồng để đóng mới những con tàu lên đến hàng trăm mã lực, trang bị hiện đại.
Nhưng chỉ chưa đầy một năm, những con tàu này đã xuống cấp nghiêm trọng.
Hiện trạng này đang khiến nhiều đại biểu Quốc hội lo ngại đây sẽ là nguyên nhân khiến nợ xấu lại tăng thêm.
Theo Nghị định 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản, tại một số địa phương, ngư dân đã được hỗ trợ nguồn vốn rất lớn để đóng những con tàu được cho là mạnh nhất, hiện đại nhất và đầu tư lớn nhất.
Tuy nhiên, theo đại biểu Nguyễn Bá Sơn, hiện có 18 trên tổng số 36 con tàu được đóng theo nghị định này đã bị hư hỏng, một tàu đã nằm lại biển khơi.
Ngư dân đóng tàu là để vươn khơi sản xuất và thực hiện nhiệm vụ tham gia bảo vệ chủ quyền quốc gia.
Ấy vậy mà có vị đại diện của một công ty đóng tàu giải thích rằng tàu hỏng là do nước biển mặn.
Tôi không thể bình luận nổi câu trả lời này.
Nhưng tôi biết chắc chắn rằng trong khi những sai phạm tưởng chừng mười mươi đã rõ, khi các bên liên quan trong vụ này vẫn còn đang tranh cãi, thậm chí là tìm cách chối bỏ trách nhiệm của mình.
Thì từng ngày tình cảnh của những người ngư dân càng trở nên khó khăn.
Nợ ngân hàng đến hạn phải trả nhưng không thể, lãi chồng lên nợ.
Trong khi con đường đòi lại công bằng của ngư dân chắc chắn còn không ít gian nan thì nợ xấu lại đang có nguy cơ tiếp tục gia tăng.
Một chủ trương lớn, đúng đắn, tạo niềm tin trong nhân dân của Đảng, Quốc hội và Chính phủ về phát triển kinh tế biển kết hợp bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Đang có nguy cơ không đạt được mục tiêu đề ra, cuộc sống của ngư dân ngày trở nên bất ổn.
Bà con ngư dân các tỉnh duyên hải và cử tri cả nước trông chờ sự ra tay quyết liệt của Chính phủ để giải quyết câu chuyện.
Dứt điểm câu chuyện này, không để cái sảy nảy cái ung.
Kiến nghị về giải pháp cho tình trạng này, theo ý kiến của đại biểu, bên cạnh việc chỉ đạo làm rõ nguyên nhân vụ đóng tàu thép vừa đóng đã rỉ.
Chính phủ cần có những chính sách hỗ trợ ngư dân để họ yên tâm ra khơi bám biển.
Chúng ta phải xem xét trách nhiệm cá nhân của tổ chức, của cá nhân tổ chức nào mà gây ra cái tình trạng đó.
Đã hợp đồng đóng thuyền cho ngư dân thì anh phải có trách nhiệm, phải đảm bảo chất lượng, phải đảm bảo làm sao đó con thuyền ra khơi nó được an toàn.
Đây không chỉ là vấn đề kinh tế, nó còn là vấn đề chính trị, vấn đề xã hội, nó rất là quan trọng.
Cho nên là chúng ta phải sớm có cái xem xét đánh giá, và nếu như cơ quan tổ chức cá nhân nào mà làm không tốt, thực hiện không tốt.
Chúng ta phải có kiểm điểm, phải quy trách nhiệm.
Thậm chí là phải truy cứu trách nhiệm hình sự khi mà anh không tuân thủ theo quy định của pháp luật.
Nhiều đại biểu cũng cho rằng những tồn tại trong sự cố tàu vỏ thép hư hỏng tại một số tỉnh thực sự là bài học quý giá.
Cần phải được nhìn nhận một cách thẳng thắn và phải có tích cực khắc phục để Nghị định 67 đạt được những hiệu quả như chính phủ mong muốn.
Câu chuyện tàu vỏ thép đóng theo Nghị định 67 vừa đưa vào sử dụng đã hỏng, đã gây nhiều khó khăn cho ngư dân.
Và tạo ra sự nghi ngờ.
Tính hiệu quả của chương trình.
Do đó, tại hội nghị đóng mới nâng cấp tàu cá theo Nghị định 67 ngày 9 tháng 6 tại Bình Định, nhiều giải pháp cũng đã được đưa ra.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sau 3 năm thực hiện Nghị định 67, đến hết tháng 5 năm hai nghìn.
Cả nước có 671 tàu được đóng mới.
Trong đó tàu vỏ thép là 297 tàu, vỏ gỗ 352 tàu, vỏ composite là 22 tàu.
Tuy nhiên có một vấn đề nổi cộm hiện nay, đó là tại hai tỉnh Phú Yên và Bình Định.
Có 21 tàu bị hư hỏng xuống cấp nhanh sau vài chuyến ra khơi.
Vì vậy, tại hai địa phương này, công tác kiểm tra giả soát xác định nguyên nhân đã được tập trung triển khai.
Qua khi kiểm tra sơ bộ thì cũng có một số các cái thông tin và kết luận của chủ hãng Mitsubishi.
Họ cũng khẳng định rằng cái máy này là không phải máy của hãng.
Cái vỏ thì là của hãng nhưng mà ở trong nội bộ thì không phải là của hãng Mitsubishi. Do vậy thì họ cũng sẽ có công văn và báo cáo vấn đề này cho Ủy ban nhân dân tỉnh. Thì trên cái cơ sở đó thì Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ chuyển cho cơ quan điều tra.

Thời thực hiện cái nghị định 67 của nhà nước đã tốt tốt hơn nữa. Tại hội nghị đóng mới nâng cấp tàu cá theo Nghị định 67, đại diện các chủ tàu, đơn vị đóng tàu.
Cơ quan quản lý nhà nước đã tập trung phân.
Tích nguyên nhân, chỉ ra những khó khăn tồn tại khi triển khai nâng cấp, đóng mới tàu vỏ sắt.
Đồng thời đề xuất các giải pháp để tháo gỡ khó khăn trên.
Theo đó, nhiều ý kiến cho rằng đối với 18 tàu bị hỏng tại Bình Định.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu và công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương đóng.
Đã sử dụng chất lượng thép Trung Quốc không bảo đảm, máy thủy không đúng máy chính hãng.
Nên cần phải quy rõ trách nhiệm để có hướng xử lý, cơ quan công an phải vào cuộc để điều tra làm rõ.
Trước hết 18 con tàu này rơi vào hai cái doanh nghiệp Nam Triệu và Đại Nguyên Dương.
Cho nên là có thể là các địa phương đã công nhận đủ điều kiện.
Đưa vào danh mục là cơ sở đóng tàu đủ điều kiện.
Nhưng không đủ năng lực và có vấn đề về chất lượng.
Cho nên Bộ Nông nghiệp quyết định là sẽ tạm dừng.
Không cho hai cái doanh nghiệp này tiếp tục nhận cái hợp đồng đóng mới nữa.
Và phải bắt buộc phải khắc phục.
Sau cái sự cố này, cũng như những con tàu hiện nay đã nhận mà còn đang đóng ấy.
Thì phải điều chỉnh để làm sao mà có chất lượng tốt.
Sau đó bộ sẽ xem xét, nếu không đảm bảo được.
Thì sẽ đưa ra khỏi danh mục cơ sở đóng tàu đủ điều kiện.
Cái hội nghị này thì sẽ có những cái bài học kinh nghiệm.
Và đồng thời là có những cái giải pháp để trong thời gian tới làm sao mà chúng ta khắc phục.

Không để tái diễn cái tình trạng.
Các cơ sở đóng tàu là không có trách nhiệm.
Hoặc là có cái chất lượng đóng tàu không tốt.
Chúng ta phải khắc phục cái việc này.
Để đảm bảo làm sao chính sách 67 của Đảng và Nhà nước.
Đến được với ngư dân.
Và đồng thời là giúp cho cái việc là ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển có hiệu quả.
Hiện nay, cùng với công tác giả soát, khắc phục sự cố những tàu bị hỏng.
Và truy cứu trách nhiệm rõ ràng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngành nông nghiệp đang phối hợp với các ngành địa phương.
Tập trung tháo gỡ các khó khăn về tiếp cận vốn.
Chính sách bảo hiểm, quy trình giám sát trong đóng mới và nâng cấp tàu.
Để việc triển khai Nghị định 67 trong thời gian tới phát huy hiệu quả.
Trong khuôn khổ chương trình hội thảo khoa học.
Nhà báo Hoàng Tùng với quê hương Hà Nam và đất nước.
Do Tỉnh ủy Hà Nam phối hợp với Báo Nhân dân và Hội Nhà báo Việt Nam.
Tổ chức vào ngày mười tháng 6 tại tỉnh Hà Nam.
Chiều nay, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Cùng các đại biểu tham dự hội thảo đã dự lễ dâng hương.
Tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh, các anh hùng liệt sĩ của tỉnh Hà Nam.
Và dự lễ gắn biển tên đường phố mang tên nhà báo Hoàng Tùng.
Tuyến đường có chiều dài gần 1 cây số, chiều rộng hơn 17 mét.
Tại khu đô thị mới Lam Hạ của tỉnh Hà Nam.
Việc tỉnh Hà Nam chọn để gắn biển đường phố mang tên nhà báo Hoàng Tùng.
Nhằm tri ân vinh danh những đóng góp to lớn của nhà báo Hoàng Tùng.
Với quê hương Hà Nam, đất nước, với sự nghiệp báo chí cách mạng Việt Nam.
Đồng thời tuyên truyền sâu rộng những bài học sâu sắc về lòng yêu nước.
Lý tưởng cách mạng, sự kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Từ thực tiễn hoạt động cách mạng của nhà báo Hoàng Tùng.
Nhà báo Hoàng Tùng, người từng giữ nhiều cương vị lãnh đạo chủ chốt.
Là cán bộ cấp cao của Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Nguyên trưởng Ban Tuyên huấn Trung ương, nguyên Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Nguyên Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đây là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt nhân kỷ niệm 92 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam. Và ngay sau đây xin trân trọng
Và 7 năm ngày mất của nhà báo Hoàng Tùng, 29 tháng 6 năm 2010, 29 tháng 6 năm 2010.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức chương trình tuyên truyền 50 năm.
Ngày truyền thống lực lượng xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và giới thiệu sách mới xuất bản.
Chương trình nằm trong chuỗi hoạt động hướng tới kỷ niệm 50 năm.
Ngày truyền thống lực lượng xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngày 16 tháng 6 năm 1967, ngày 16 tháng 6 năm 2015.
Trong không khí trang nghiêm nhưng cũng không kém phần sôi nổi của buổi lễ.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị thành viên ban tổ chức.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng liên quan của Bộ Công an.
Cùng lắng nghe và trao đổi về đề cương tuyên truyền 50 năm.
Ngày truyền thống lực lượng xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hai cuốn sách mới xuất bản là.
Chúng nhân dân, nhân tố quyết định thắng lợi cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự.
Của tác giả Thượng tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và cẩm nang công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Của Cục Xây dựng Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bộ Công an được trưng bày và giới thiệu trong chương trình.
Tỉnh Hưng Yên có khoảng 60 km đê kè tả sông Hồng.
Bảo vệ cho toàn bộ tỉnh và một phần thủ đô Hà Nội.
Do vậy công tác tu bổ xử lý các sự cố đê kè.
Luôn được tỉnh quan tâm chỉ đạo, tổ chức, thực hiện.
Để bảo đảm an toàn hệ thống đê kè trước mùa mưa bão.
Hiện nay, một số đoạn đê kè sung yếu trên tuyến đê tả sông Hồng.
Của tỉnh Hưng Yên bị sạt lở, sụt lún nghiêm trọng.
Để chủ động trong công tác hộ đê, phòng chống thiên tai năm 2017.
Tỉnh Hưng Yên đã đầu tư nguồn lực lớn hàng chục tỷ đồng.
Cho công tác tu bổ đê kè và xử lý những đoạn đê kè sung yếu bị sạt lở, sụt lún. Cái bốn cái cung sạt ở trên kè Phú Hùng Cường thì chúng tôi cũng đã đang được Trung ương đầu tư là 7 tỷ 3 mà để cho xử lý bốn cái cung sạt đấy, thì hiện tại trên đấy thì chúng tôi đã làm xong hai cung sạt ở giữa mỏ 2 mỏ 3 và bây giờ thì đang thi công nốt.
Bên cạnh việc tu bổ đê kè.
Các địa phương ở tỉnh Hưng Yên cũng thực hiện việc triển khai.
Phương án phòng chống thiên tai với phương châm bốn tại chỗ.
Chỉ huy tại chỗ, nhân lực tại chỗ, vật tư tại chỗ, hậu cần tại chỗ.
Nhất là ở nơi sung yếu.
Thì ngay từ đầu năm.
giữa bốn năm
Địa phương cũng đã lập cái phòng công tác phòng chống thiên tai, lập cái phương án phòng chống thiên tai đã được các cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Ngoài ra, địa phương còn phải chuẩn bị cái lực lượng cứu hộ và công tác di dân khi có thiên tai xảy ra thì để ứng cứu kịp thời.
Tránh gây ảnh hưởng đến cuộc sống và ảnh hưởng đến con người trong công tác phòng chống thiên tai.
Với sự chủ động tích cực trong công tác phòng chống thiên tai, hệ thống đê kè tả sông Hồng của tỉnh Hưng Yên sẽ được bảo đảm chắc chắn trước mùa mưa bão sắp đến gần.
Vẫn tranh thủ ôn bài ngay trước giờ vào phòng thi.
Lo lắng và mệt mỏi, căng thẳng và áp lực hơn cả.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học.
Đó chính là kỳ thi vào lớp 10 tại thành phố Hà Nội.
Và năm nay, áp lực sẽ càng nặng nề hơn khi trong số khoảng 80.000 thí sinh dự thi, chỉ có 2/3 số thí sinh có cơ hội vào các trường công lập.
Ngày hôm nay các em đã bước vào kỳ thi chính thức với hai môn là toán và ngữ văn với hình thức tự luận.
Ngày sáng đi học xong rồi chiều cũng đi học.
Xong rồi tối cũng vẫn phải học.
Nói chung là nói học nhiều lắm cô ạ.
Cũng có rất là nhiều vất vả.
Có những hôm mà đi học thêm mấy tiếng đồng hồ liền.
Đến tối muộn thì mới được về.
Ngày nào con cũng phải ngồi con học thuộc lòng.
Hôm nào ban đầu thì hôm nào con 2 giờ sáng con mới được ngủ.
Còn xong bắt đầu thì cái thời gian về sau thì thời gian ấy bắt đầu nó giảm đi, giảm đi.
Rồi đến bây giờ là không.
Không bao giờ mệt.
2 giờ con đã phải đi ngủ rồi.
Không phải đích cuối cùng nhưng mà.
Không vào được cấp 3 thì phải vào dân lập, và môi trường học dân lập có thể nó sẽ không tốt bằng công lập.
Không chỉ học sinh lo lắng, căng thẳng.
Rất nhiều phụ huynh hôm nay cũng đã nghỉ làm, nghỉ buổi chợ để đưa con đi thi và trực ở cổng trường với tâm trạng rất hồi hộp.
Các cháu nó.
Học thì nó cũng rất là vất vả và ôn ngày ôn đêm.
Mà cũng không biết là cháu có.
Áp lực như này không biết cháu có thi nổi hay không.
Chúng tôi mong muốn là con chúng tôi học đỗ được, nhưng mà không biết rồi cháu có đỗ được hay không.
Bố mẹ cũng lo rất nhiều mà các con cố gắng học ngày học đêm mà không biết là có được hay không đấy.
Cái kỳ thi vào cấp 3 này là đối với các con và cũng như là gia đình là rất là áp lực.
Một là tuổi các con nó còn nhỏ, mà nếu không đỗ vào các trường công lập thì không biết là các con ở nhà ai quản lý và làm gì.
Đấy là một cái điều lo lắng cho các bậc phụ huynh.
Năm học 2017-2018, toàn thành phố Hà Nội dự kiến có 82.934 học sinh xét tốt nghiệp trung học cơ sở.
Nhưng chỉ tiêu tuyển sinh vào hệ trung học phổ thông công lập là 69.500 học sinh.
Số còn lại sẽ học tại các trường ngoài công lập, trung tâm giáo dục thường xuyên hay chuyển hướng sang học nghề.
Không chỉ học sinh yếu kém mới khó khăn trong việc chạy đua vào lớp 10 công lập.
Mà nhiều học sinh khá giỏi cũng có thể rớt trong kỳ.
Do là muốn có một công việc khi ra trường để làm việc. Khi vào trường nghề đại học thì một môi trường nó cũng tốt ạ. Với cả học một năm văn hóa xong, 2 năm học nghề xong thì cháu ra trường là cháu có bằng cấp 3, bằng nghề đi làm luôn. Còn các bạn ấy thì phải học tiếp một bằng nghề thì mới được đi làm ạ. Trong sơ đồ hệ thống giáo dục quốc dân Việt Nam.
Học sinh học xong trung học cơ sở có thể tiếp tục học trung học phổ thông.
Hoặc học nghề tại các trường trung cấp chuyên nghiệp, các cơ sở giáo dục thường xuyên.
Dù học trong loại hình giáo dục nào.
Thì học sinh cũng được quyền học lên các bậc học cao hơn như cao đẳng, đại học.
Hay cao hơn nữa theo nhu cầu của bản thân.
Chúng tôi thường xuyên nhận được cái nhu cầu cũng như cái đơn đặt hàng của các doanh nghiệp và nhà máy xí nghiệp.
Tuy nhiên với cái lượng học sinh.
Mà hiện nay nhà trường tuyển sinh thì không đủ để đáp ứng cho cái nguồn nhân lực ở trên thị trường.
Lý do chúng tôi cũng đã quan tâm và tìm hiểu.
Thì thứ nhất nó có những cái xoay quanh cái vấn đề này.
Đó là cái nhu cầu học tập của phụ huynh và học sinh là trong cái tư tưởng lối mòn.
Vẫn cho con em là học theo các bậc từ tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Sau đó mới tiến hành là học trung cấp, cao đẳng hay đại học.
Tuy nhiên thì đó là một cái mà nó cũng còn không còn phù hợp.
Với xu thế hiện nay nữa.
Hiện trạng phụ huynh chỉ muốn con học trường trung học phổ thông.
Đã dẫn đến sự quá tải trong học tập.
Học không đúng cách, tốn kém tiền của và những sai lầm trong hệ thống.
Nói thật là bố mẹ tự đặt cho con cái.
Cứ muốn là bao giờ cũng là con của mình còn phải có những cái kết quả cao hơn nữa.
Thậm chí có những gia đình thì nghĩ là đây là một cái để mình còn khoe với các bạn.
ở cơ quan học
Cơ quan chẳng hạn là con tôi phải học trường này, phải học trường kia.
Tuy vậy nhưng cái kết quả của từng trường thực ra nó cũng không phải là khác nhau nhiều.
Thế thì bố mẹ đặt áp lực cho con thì có lẽ là các bậc phụ huynh cũng xem xét lại.
Thì làm nên chăng giảm bớt cái áp lực cho con cái mình.
Để cho con có khả năng ngoài cái việc học.
Các con có thể còn tham gia được những việc khác.
Nó phát triển được đúng theo năng lực của mình.
Với những học sinh không yêu thích việc học văn hóa.
Thì học nghề và định hướng nghề nghiệp ngay từ khi học xong lớp 9.
Là một hướng đi năng động và thực tế.
Ngoài việc phù hợp với điều kiện của bản thân, tiết kiệm kinh tế, công sức.
Thì vẫn có rất nhiều gương mặt thành công tiếp tục học để khẳng định bản thân sau này.
Sau khi mà chúng ta học lớp 10 xong.
Thì chúng ta có rất nhiều hướng lựa chọn và hiện nay theo tôi.
Cái hướng mà rất là tốt và các nước tiên tiến người ta.
Đang triển khai.
Đấy là hướng học nghề sau khi các bạn tốt nghiệp lớp 9.
Thay vì đó, thay vì là học phụ huynh cứ gò ép các bạn vào một cái môi trường.
Mà thứ nhất là các bạn không thích, không có cảm hứng để các bạn phấn đấu.
Thứ hai nữa là kể cả cái việc giải quyết việc làm sau này.
Khi mà các trường đại học hiện nay làm đa phần là chưa tốt.
Hơn bao giờ hết, cha mẹ cần thay đổi tư duy, tìm ra những ngã rẽ phù hợp.
Vừa sức với con, tin tưởng rằng con đường tốt nhất.
Là con đường phù hợp với khả năng và điều kiện của từng cá nhân.
Hướng con đi một cách hợp lý, đó mới là thứ các con cần được người lớn định hướng.
Trong phần tin quốc tế, bầu cử Anh, Đảng Bảo thủ mất thế đa số tuyệt đối ở Quốc hội.
Nhật Bản áp đặt lệnh trừng phạt mới đối với Triều Tiên.
Thưa quý vị, đúng như kết quả các cuộc thăm dò dư luận sau cuộc bầu cử Quốc hội Anh.
Đảng bảo thủ của bà Theresa May đã mất đi thế đa số tuyệt đối tại Quốc hội.
Kết quả bầu cử có nguy cơ đẩy nước Anh vào một giai đoạn bất ổn định mới.
Chỉ vài ngày trước khi bắt đầu các cuộc đàm phán về việc nước Anh rời Liên minh châu EU hay còn gọi là Brexit.
Không có đảng nào giành đủ đa số ghế.
Cuộc bầu cử sớm do chính bà Theresa May kêu gọi đang mang lại những kết quả hoàn toàn trái ngược với mong đợi.
Thậm chí tạo ra một bức tranh chính trị bất an hơn cho chính bà May.
Đảng bảo thủ của bà đạt 314 ghế trong Quốc hội, còn thiếu 12 ghế để đạt đủ đa số quá bán 326 trên 650 ghế.
Trong khi công đảng đối lập của ông Jeremy Corbyn lại nhận thêm được 37 ghế, lên 266 ghế, nhưng cũng không đạt số phiếu quá bán.
Với kết quả này, bà Theresa May và đảng bảo thủ.
Sẽ đứng trước nhiều áp lực khi cần nhanh chóng ổn định chính phủ mới khi sắp chính thức đàm phán Brexit.
Kết quả này vượt ra ngoài dự đoán của các chuyên gia cũng như người ủng hộ đảng bảo thủ.
Trong bối cảnh phần lớn các cuộc thăm dò trước thềm đều dự báo về khả năng chiến thắng khá dễ dàng của bà Theresa May.
Với kết quả này, tình hình sắp tới sẽ thiếu ổn định và chính phủ Anh sẽ gặp nhiều khó khăn trong việc đàm phán Brexit sắp tới.
Với kết quả bất ngờ này, khả năng một quốc hội treo đã hiện ra trước mắt và nhanh chóng tác động mạnh đến thị trường.
Đồng bảng Anh đã ngay lập tức trượt giá mạnh trên thị trường New York, đặc biệt so với đồng tiền chung châu Âu euro cũng như đồng đô la Mỹ.
Tỷ giá đồng bảng đã rất mạnh sau khi các dự báo kết quả bầu cử của Anh bắt đầu được công bố.
Dường như các thị trường đã nhìn thấy nguy cơ bất ổn và chính phủ Anh sẽ gặp nhiều khó khăn hơn trong các cuộc đàm phán với Liên minh châu Âu.
Nếu vẫn tiếp tục giữ nguyên lập trường về một Brexit cứng.
Trước đó, trong một phát biểu sau khi kết quả thăm dò được công bố, Thủ tướng Anh Theresa May một lần nữa nhấn mạnh, trong bất kỳ kịch bản nào, đất nước cũng cần một sự ổn định.
At this time, more than anything else, this country needs a period of stability. Vào thời điểm hiện nay, đất nước cần sự ổn định hơn lúc nào hết và dù thế nào thì nhiệm vụ của chính phủ mới cũng là bảo đảm giai đoạn ổn định của đất nước và đây chính xác là điều mà chúng tôi sẽ làm. And if, as the indications have shown, and if this is correct, that
Những đảng còn lại như Đảng Dân tộc Scotland cũng chỉ giành được 34 ghế, thấp hơn nhiều so với 54 ghế tại Quốc hội sắp mãn nhiệm.
Trong khi đó, Đảng Dân Chủ Tự Do, đảng duy nhất có lập trường mạnh mẽ công khai ủng hộ Liên minh châu Âu, lại giành được 14 ghế, tức là nhiều hơn 6 ghế so với Quốc hội sắp mãn nhiệm.
Tuy nhiên, đảng này trước đó đã tuyên bố sẽ không liên minh cũng như không có thỏa thuận với bất kỳ đảng nào. Đây có thể xem là một thảm họa đối với Thủ tướng Theresa May.
Vai trò lãnh đạo của bà có nguy cơ bị xem.
Thậm chí có thể phải từ chức do sức ép ngày càng lớn.
Thủ tướng đã kêu gọi bầu cử vì muốn có một nhiệm kỳ rõ ràng. Politics isn't going back into the box where it was before. Thực tế kết quả là Đảng Bảo thủ mất ghế, mất phiếu bầu, mất sự ủng hộ và mất niềm tin. Because what's happened is people have said they've had quite enough of austerity politics. They've had quite enough of cuts in public expenditure, underfunding our health service, underfunding our schools. Tôi nghĩ thế là đủ để bà ấy ra đi và mở đường cho một chính phủ mới thực sự đại diện cho tất cả mọi người dân ở nước này.
Kết quả này đồng nghĩa với việc đảng bảo thủ sẽ phải lựa.
Chọn việc thành lập một chính phủ thiểu số hoặc cố gắng tạo liên minh với một hay nhiều đảng khác.
Trong cả hai trường hợp, các cuộc đàm phán có thể kéo dài nhiều tuần và điều này sẽ gây tác động không nhỏ tới lộ trình đàm phán Brexit sắp tới.
Liên quan đến tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên, Ngoại trưởng Nhật Bản Fumio Kishida thông báo nước này đã đưa 12 cá nhân và 4 thực.
Thể vào danh sách đen có liên quan đến các chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Theo nghị quyết, tất cả những người bị liệt vào danh sách đen đều bị cấm đi lại và phong tỏa tài sản.
Trong một cuộc họp báo, ông Fumio Kishida cho biết Nhật Bản sẽ tiến hành nghị quyết một cách hiệu quả.
Và sẽ hợp tác chặt chẽ với các nước có liên quan.
Trước đó, ngày 2 tháng 6, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thông qua một nghị quyết trừng phạt mới đối với Triều Tiên.
Liệt vào danh sách đen 14 cá nhân và 4 thực thể.
Trong số 14 cá nhân, Nhật Bản trước đó đã thêm hai cá nhân vào danh sách đen của mình.
Nghị quyết trên được đưa ra sau khi Bình Nhưỡng tiến hành cuộc thử tên lửa đạn đạo ngày 29 tháng 5.
Vụ thử tên lửa thứ 9 trong năm nay, bất chấp các lệnh cấm từ Liên Hợp Quốc.
Trong khi đó, Quốc hội Nhật Bản ngày hôm nay thông qua luật cho phép Nhật Hoàng Akihito thoái vị.
Và mở đường cho việc chuyển giao vương vị cho Thái tử Naruhito.
Đây là lần đầu tiên một nhà vua Nhật Bản thoái vị trong 2 thế kỷ qua.
Quốc hội Nhật Bản đã thông qua luật với đa số ủng hộ.
Giờ đây, chính phủ Nhật Bản sẽ phải đưa ra các chi tiết về việc thoái vị của nhà vua.
Bao gồm thời gian cụ thể.
Theo truyền thông địa phương, việc này có thể diễn ra vào cuối năm 2018.
Nhà vua Akihito 83 tuổi đã từng trải qua phẫu thuật tim.
Năm ngoái, nhà vua Akihito từng phát biểu lo ngại về vấn đề sức khỏe tuổi tác.
Sẽ khiến nhà vua khó có thể tiếp tục nhiệm vụ của mình.
Trong cuộc gặp trước thềm hội nghị thượng đỉnh lần thứ 17 của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO.
Tại Astana của Kazakhstan, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Nga Putin.
Cam kết tăng cường quan hệ song phương và đẩy mạnh vai trò của SCO.
Nhận định Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO hiện đang đối mặt với nhiều thách thức.
Xen lẫn cơ hội trong việc phát triển.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho rằng Nga.
Và Trung Quốc cần tăng cường liên lạc và phối hợp, thúc đẩy hợp tác thực tiễn.
Để liên tục nâng cao tầm ảnh hưởng của tổ chức này đối với các vấn đề quốc tế và khu vực.
Chủ tịch Tập Cận Bình cũng cho biết Trung Quốc sẽ đảm nhận chức chủ tịch luân phiên SCO.
Và luôn sẵn sàng duy trì phối hợp với tất cả các bên, trong đó có Nga.
Về phần mình, Tổng thống Nga Putin nhấn mạnh tầm quan trọng của việc.
Moscow và Bắc Kinh thường xuyên duy trì sự tương tác cấp cao.
Ngoài các nội dung trên, hai nhà lãnh đạo cũng trao đổi quan điểm về tình hình tại Afghanistan.
Căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên cũng như về các vấn đề quốc tế và khu vực.